Thành phố Hồ Chí Minh vừa ký quyết định kỷ luật cách chức ông Lê Tấn Hùng, Tổng giám đốc công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sacri vì vi phạm rất nghiêm trọng.
Trước đó, ông Lê Tấn Hùng cũng bị đình chỉ công tác vì đã vi phạm pháp luật kéo dài, thiếu trách nhiệm, khắc phục hậu quả, không đủ phẩm chất để tiếp tục lãnh đạo điều hành tổng công ty.
Theo kết luận thanh tra, trong một thời gian dài, tại tổng công ty này đã xảy ra hàng loạt sai phạm nghiêm trọng về đất đai, dự án, tài chính.
Nghiêm trọng nhất trong các sai phạm về tài chính là việc ông Lê Tấn Hùng đã ký khống hợp đồng, chi khống hàng chục tỷ đồng tiền tham quan học tập ở nước ngoài.
Sau một thời gian lập án đấu tranh, vào ngày 19 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Lại Văn Sơn, sinh năm 1989, ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, sau khi quen biết một cô gái ở xã Ngọc Lĩnh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Lại Văn Sơn giới thiệu với nạn nhân là Phan Công Hoàng đang công tác tại một đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Sau đó Sơn lập thêm các tài khoản Facebook khác dưới các nickname là Nguyễn Thái, Hoàng Thanh Tùng, Duy Khoa.
Cũng lấy ảnh đại diện là những biểu trưng của lực lượng công an nhân dân để làm quen nói chuyện với cô gái đó.
Và tự giới thiệu là bạn đang công tác cùng đơn vị với Phan Công Hoàng.
Sau khi đã tạo được tình cảm, lòng tin với nạn nhân, Sơn đã viện ra nhiều lý do để vay tiền của cô gái.
Chỉ tính từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lại Văn Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền là 850 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Lại Văn Sơn đã sử dụng vào việc lô đề, cờ bạc và chi tiêu cá nhân.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công điện gửi tới giám đốc các đại học, học viện, hiệu trưởng các trường đại học cao đẳng, sư phạm.
Tham gia tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, yêu cầu nâng cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp tổ chức tốt kỳ thi tại các địa phương.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở đào tạo phân công rõ nhiệm vụ quyền hạn của từng cán bộ.
Trong mỗi khâu tổ chức thi, tăng cường tập huấn nghiệp vụ cho các cán bộ được phân công công tác coi thi, chấm thi, thanh tra thi.
Để đảm bảo tất cả các cán bộ được phân công theo từng quy trình tổ chức thi phải nắm vững, thực hiện nhiệm vụ theo đúng quy chế.
Đồng thời các cơ sở phối hợp với các địa phương đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn và tạo điều kiện thuận lợi tối đa về đi lại ăn ở cho cán bộ.
Giảng viên các trường đại học cao đẳng về làm thi tại các địa phương.
Trong thời gian tổ chức kỳ thi, chấm thi, thủ trưởng các cơ sở đào tạo trực tiếp chỉ đạo kiểm tra và chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng.
Trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia trong việc thực hiện nhiệm vụ của các cán bộ được phân công.
Các cơ sở đào tạo phải xử lý kỷ luật nghiêm khắc cán bộ coi thi, chấm thi, thanh tra thi có hành vi vi phạm quy chế cũng như quy trình tổ chức kỳ thi.
Thường xuyên báo cáo Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh, Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia về tình hình tổ chức kỳ thi tại địa phương và những vấn đề phát sinh.
Như vậy là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2019 sẽ chính thức diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6.
Và đến thời điểm này thì lực lượng chức năng đã hoàn tất các phương án bảo vệ, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Sẵn sàng cho thí sinh bước vào kỳ thi trung học phổ thông với những điều kiện thuận lợi và an toàn nhất.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên.
Antv tại tỉnh Yên Bái. Trước yêu cầu đảm bảo an ninh tuyệt đối và rút kinh nghiệm từ các phương án bảo vệ các kỳ thi trước.
Năm nay, Công an tỉnh Yên Bái đã yêu cầu chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thị xã, thành phố đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Về an ninh trật tự trong quá trình tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn.
Chúng tôi cũng tham mưu cho ban giám đốc ban hành hướng dẫn cụ thể việc thực hiện cái công tác đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Ngoài ra thì với cái chức năng, nhiệm vụ của đơn vị thì chúng tôi phối hợp với các cái phòng nghiệp vụ công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn.
Đảm bảo an ninh cho tất cả các cái khâu từ vận chuyển, in sao đề thi, coi thi, chấm thi theo đúng các cái quy định cũng như quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh cũng tăng cường nắm tình hình.
Chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ, xây dựng các phương án xử lý đối với các tình huống đột xuất có thể xảy ra trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi.
Bố trí cán bộ bảo vệ nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ tại nơi bảo quản đề thi, bài thi, quá trình vận chuyển đề thi.
Đồng thời phân công lực lượng đảm bảo an toàn tuyệt đối cho trên 7.000 thí sinh tại 25 điểm thi trên địa bàn 9 huyện, thị xã và thành phố.
Đặc biệt tập trung tại các điểm thi thuộc cụm thi đại học do Trường Đại học Mở Hà Nội và Trường Đại học Công nghiệp Việt Trì tổ chức.
Sau khi được quán triệt từ Sở Giáo dục Đào tạo, tức là về cái chỉ đạo thi của năm thi của quốc gia năm 2019 thì đơn vị chúng tôi đã về triển khai trong đơn vị.
Thứ nhất là đối với lại về chuẩn bị kiến thức cho học sinh thì chúng tôi đã thực hiện đúng theo các hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo và các văn bản hướng dẫn của Bộ về kiểm tra đánh giá các học sinh.
Về cơ sở vật chất phục vụ cho kỳ thi, báo cáo với các đồng chí là thực hiện theo cái quy chế thi mới, cho nên là nhà trường cũng đã chuẩn bị tất cả những cái điều kiện để đáp ứng cho cái kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Đặc biệt là được sự quan tâm của tỉnh thì đã tất cả các cái phòng mà có liên quan đến đề thi, bài thi là đã tiến hành lắp cái hệ thống camera để theo dõi giám sát 24/24.
Thành phố Yên Bái là một trong những địa bàn trọng điểm nơi có 5 cụm thi tốt nghiệp và đại học.
Với nhiều điểm thi khác nhau, lượng thí sinh tham gia dự thi đông. Vì vậy, để chủ động trong việc đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trong suốt 4 ngày diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố chủ động tăng cường lực lượng tại các khu vực tuyến đường trọng điểm có lượng lớn người và phương tiện tham gia lưu thông.
Đảm bảo giao thông được thông suốt, không gây ảnh hưởng đến quá trình tham gia dự thi của các thí sinh và cán bộ làm nhiệm vụ thi.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Yên Bái đã chủ động tham mưu cho ban chỉ huy công an thành phố là phân công lực lượng, huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố phối hợp với công an các phường, xã và các đội nghiệp vụ để đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019, có các phương án phân luồng tránh ùn tắc giao thông.
đảm bảo giao thông được thông suốt không quay ảnh hưởng đến quá trình tham gia dự thi của các thí sinh và cán bộ làm nhiệm vụ thi
Mạnh mẽ của các cơ quan chức năng, chúng ta có thể tin tưởng rằng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2019 sẽ diễn ra trong sự nghiêm túc, an toàn tuyệt đối.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, tình hình sạt lở bờ biển đang diễn biến hết sức phức tạp tại các đoạn đê biển Kim Quy Tiểu Dừa thuộc huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang.
Thực tế này đã khiến địa phương phải công bố tình trạng sạt lở nghiêm trọng và nguy hiểm.
Chính quyền địa phương cho biết.
Trong thời gian gần đây, tình hình sạt lở tại khu vực Vàm Kim Quy rất nghiêm trọng.
Sóng đánh vỡ, làm đứt đoạn đê quốc phòng, tác động trực tiếp đến đời sống sản xuất của hơn 20 hộ dân tại đây.
Toàn đoạn đê biển Kim Quy Tiểu Dừa dài khoảng 4,2 km.
Ngoài sạt lở đứt đoạn đê, khu vực giáp danh Vàm Kim Quy hơn 250 m còn có hơn 10 điểm sạt lở sát chân đê, mỗi điểm sạt lở khoảng từ 25 đến 150 m.
Do tình hình sạt lở diễn biến phức tạp, chính quyền địa phương đã vận động di rời các.
Trong vùng nguy hiểm đến ở tạm nhà người thân để đảm bảo an toàn.
Cũng trong những ngày vừa qua thì dư luận đặc biệt quan tâm đến việc làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano bioreactor.
Tuy mới hơn một tháng đưa vào thử nghiệm, thế nhưng có thể thấy hiệu quả bước đầu khá khả quan.
Đặc biệt mới đây thì dòng sông Tô Lịch tiếp tục được thí nghiệm làm sạch bằng đá núi lửa.
Và công nghệ này cũng đã áp dụng thành công ở nhiều quốc gia khác.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình.
Công an Nhân dân. Theo ghi nhận của người dân, sau hơn một tháng đưa công nghệ nano bioreactor vào làm sạch sông Tô Lịch.
Một đoạn sông được thử nghiệm đã có nhiều thay đổi.
Nước sông có độ trong hơn so với ban đầu, mùi hôi thối đã giảm đáng kể.
Độ dày bùn tại các điểm lắp đặt giảm từ 10 đến 20 cm.
Lúc trước thì nếu mà chưa gì thì là mùi hôi, mùi gì là nó bốc lên.
Nhất là nắng mà nổi cái váng kiểu như gạch cua lên.
Thối lắm, không gì được.
Nó được cải thiện nhiều đấy, vì là mấy hôm nắng vừa rồi mà nó không thấy cái mùi bốc lên nồng nặc như trước được.
Bây giờ là nó giảm được khoảng 50-60% rồi.
Bảy tháng 6, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Tiếp tục thí điểm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano bioreactor.
Theo đó, một đoạn sông dài khoảng 70 đến 100 mét được quây kín.
Và đặt bên trong các tấm biorector được làm từ đá núi lửa nhằm mục đích phân hủy bùn dưới lòng sông.
Thành khí CO2 và nước mà không cần nạo vét cơ học.
Cái việc mà đưa đá núi lửa vào, tức là cái đá núi lửa này là dạng tổ ong.
Tức là nó là đưa cái chất xúc tác và nó là đưa cái giá thể vào để mà làm cho vi sinh vật yếm khí.
Và một phần vi sinh vật hiếu khí cũng bám vào cái giá thể ở trong cái bột đá núi lửa đó.
Để mà phát triển và gọi là sinh sôi nảy nở đấy.
công nghệ này là gì
Mà.
Công nghệ mà xử lý ở bên trong, từ bên trong đến bên ngoài.
Tức là bên ngoài chảy vào thì công suất là 1,3 triệu mét khối, 1,35 triệu mét khối, gấp 9 lần.
Tức là cái lượng mà đưa làm ô nhiễm sông Tô Lịch nó chỉ nhỏ bằng 1/9.
Nó không đủ mạnh so với lượng mà làm sạch sông Tô Lịch.
Các tấm biorector không tan trong nước và tồn tại ở khu vực xử lý.
Công nghệ này có thể thay thế cho hoạt động nạo vét bùn và duy trì làm sạch lâu dài.
Ngoài ra, mỗi lần nạo vét cơ học phải tốn diện tích đất để trôn lấp bùn.
Có nguy cơ ảnh hưởng tới mạch nước ngầm, sức khỏe của người dân khu vực chôn lấp.
Do đó, với công nghệ mới này, sự ô nhiễm của dòng sông Tô Lịch sẽ được giảm đáng kể.
Và không ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Bài toán sông Tô thì bài toán là không chỉ đơn giản mỗi là tách nước bên ngoài vào.
Mà bên trong có ba cái nội dung là xử lý mùi, xử lý cái nước, cái bùn tầng đáy và cái nước ở bên trong đang ô nhiễm. Đấy.
Thế thì công nghệ này công nghệ xử lý từ phân tử, phá hủy từ phân tử của những cái khí đấy.
Thì nó làm cho hết mùi trong vòng 1 đến 3 ngày, người dân đã cảm nhận rồi.
Cái tiếp theo của công nghệ này là đấy, như tôi đã nói là phân hủy bùn thành CO2 và nước.
Phân hủy chất gì thành CO2 bay lên, giúp cho cây quang hợp, cây xanh quang hợp và nước nó hòa vào môi trường.
Giúp cho người dân sống hai bên bờ không bị sống trong môi trường ô nhiễm.
Có thể thấy, việc làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano bioreactor bước đầu có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Tuy nhiên, đó cũng chỉ là những kiểm định ban đầu.
Về lâu về dài, vẫn cần có thời gian để các cấp các ngành có sự đánh giá toàn diện và tổng thể.
Hy vọng trong một tương lai không xa, dòng sông Tô Lịch sẽ dần được hồi sinh và không còn ô nhiễm.